Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 01 về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2024, trong đó có những chỉ đạo quan trọng liên quan đến cải cách tiền lương.
Chính phủ giao Bộ Nội vụ chủ trì thực hiện trong tháng 5 năm 2024 phải hoàn thành nghị định quy định chế độ tiền lương mới.
Đối với cán bộ công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Hoàn thành việc xây dựng vị trí việc làm của cán bộ công chức viên chức.
Trong hệ thống hành chính nhà nước trước ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Đồng thời xác định rõ trách nhiệm của từng bộ ngành địa phương và người đứng đầu.
Để làm cơ sở thực hiện cải cách chính sách tiền lương từ ngày 1 tháng 7 năm nay.
Theo khảo sát của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, Việt Nam thuộc nhóm quốc gia có thời giờ làm việc cao trên thế giới và khu vực.
Do đó, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề xuất giảm giờ làm việc của lao động trong doanh nghiệp.
Xuống dưới 48 giờ một tuần.
Đề xuất này đã được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đưa ra trong thời điểm tháng công nhân.
Hướng tới các hoạt động chăm sóc sức khỏe và đời sống của người lao động.
Và sau đây là ghi nhận ý kiến của người lao động và các chuyên gia xung quanh vấn đề này.
Anh Sĩ quê ở Hải Dương là công nhân tại một doanh nghiệp ở khu công nghiệp Quảng Minh, Hà Nội.
Khi nghe đề xuất giảm giờ làm anh rất mừng bởi anh sẽ có thời gian cho gia đình.
Giảm mà không ảnh hưởng được thì rất là tốt.
Còn đâu.
Về xu thế mà giảm và ảnh hưởng thì chúng ta cũng cần nên phải xem xét lại.
Và đưa vì cái thu nhập của người lao động thì nó vẫn phải phụ thuộc vào cái giờ làm.
Thế mà với cá nhân của mình thì.
Của tôi thì tôi thấy là lên và giảm nhưng không ảnh hưởng gì đến cái giờ tiền công và giờ làm của tiền công của mọi người.
Tôi thấy là trong cái quá trình đi làm, công nhân viên mà chỉ được nghỉ một ngày trong tuần.
Thì rất là khó để bố trí các cái công việc cá nhân riêng.
Có cái dự thảo.
Để mà sửa đổi cái luật lao động này từ 48 giờ xuống 44 giờ thì tôi thấy điều đấy rất là tốt và công nhân viên rất là mong muốn cái điều đó.
Thực tế, số giờ làm việc trung bình mỗi năm của người lao động Việt Nam vào khoảng 2.339 giờ, mức cao hàng đầu thế giới.
Do đó, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị giảm giờ để đảm bảo bình đẳng cho lực lượng lao động ở tất cả các khu vực thuộc thành phần kinh tế.
Đặc biệt, người lao động có điều kiện tái tạo phục hồi sức lao động.
Theo dự báo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF thì đến năm 2025, Việt Nam sẽ đạt được cái mốc là vượt.

Đề xuất giảm giờ làm được phần lớn người lao động hưởng lương theo thời gian ủng hộ.
Nhưng đối với những lao động ăn lương theo sản phẩm thì họ mong muốn được tăng lương hơn là giảm giờ làm.
Bên cạnh đó, một số doanh nghiệp cho rằng việc giảm giờ làm có thể kéo theo nhiều vấn đề về chi phí xây dựng kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Do đó, theo các chuyên gia, từ đề xuất đi vào thực tế thì cần phải chuẩn bị dần các điều kiện như cải thiện năng suất làm việc, nâng mặt bằng tiền lương, thu nhập cho người lao động.
Trong bối cảnh trong hiện nay thì người lao động người ta rất mong.
Nhưng một vấn đề có liên quan đến vấn đề đó là khi giảm cái giờ lao động thì thu nhập của ta có tăng lên hay không?
Hoặc thu nhập của người ta có ổn định được hay không? Đấy là một vấn đề.
Mà trong bối cảnh hiện nay thế thì đây là một giải pháp không hề đơn giản.
Mà chính vấn đề này thì Bộ Lao động Thương binh cũng đang nghiên cứu rất là cụ thể.
Có nghĩa là có tăng thu nhập cho người lao động hay không, hoặc ít nhất cũng giữ được ổn định hay không.
Thì đó là một thành địa bàn và cái giải pháp nào để thực thi cái điều đó.
Từ đề xuất đi vào thực tế thì cần phải chuẩn bị dần các điều kiện như cải thiện năng suất lao động.
Nâng mặt bằng tiền lương, thu nhập lao động.
Quan trọng hơn là cần tạo ra lộ trình phù hợp và đưa điều đó vào trong thỏa ước lao động hoặc luật lao động.
Để tạo ra sự đồng thuận chung, không làm ảnh hưởng tới hoạt động đặc thù của các doanh nghiệp.
Từ ngày 15 tháng 5 tới thì thời gian điều chỉnh giá bán điện bình quân tối thiểu là 3 tháng.
Kể từ lần điều chỉnh giá điện gần nhất, quy định cũ là 6 tháng.
Trong năm, giá bán điện bình quân được xem xét điều chỉnh trên cơ sở cập nhật chi phí khâu phát điện.
Chi phí mua điện từ các nhà máy điện cung cấp dịch vụ phụ trợ theo thông số đầu vào cơ bản.
Trong khâu phát điện và các khoản chi phí khác chưa được tính vào giá điện.
Khi giá bán điện bình quân giảm từ 1% trở lên so với giá bán điện bình quân hiện hành.
Thì giá điện được phép điều chỉnh giảm tương ứng.
Khi giá bán điện bình quân tăng từ 3% trở lên so với giá bán điện bình quân hiện hành.
Thì giá điện được phép điều chỉnh tăng.
Thời gian điều chỉnh giá bán điện bình quân tối thiểu là 3 tháng kể từ lần điều chỉnh giá điện gần nhất.
Giá xăng trong nước tại kỳ điều hành ngày mai ngày 2 tháng 5 được dự báo có thể tăng nhẹ.
Nếu không chi quỹ bình ổn thì giá xăng có thể tăng từ 60 đến 90 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng RON 95 có thể lấy lại ở mức là 25.000 đồng một lít.
Giá dầu thế giới tuần qua ghi nhận.
Tuần leo dốc sau 2 tuần giảm liên tiếp.
Dựa trên diễn biến giá xăng dầu thế giới thì lãnh đạo một số doanh nghiệp xăng dầu nhận định.
Giá xăng trong nước tại kỳ điều hành ngày mai có thể sẽ đi lên.
Các doanh nghiệp xăng dầu dự báo nếu cơ quan điều hành không chi quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Thì giá xăng E5 RON 92 có thể tăng 60 80 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 có khả năng sẽ tăng từ 70 đến 90 đồng một lít.
Còn giá dầu diesel thì có thể đứng im.
Nếu dự báo trên là chính xác thì giá xăng RON 95 có thể lấy lại mốc là 25.000 đồng một lít.
Trong trường hợp nếu Liên Bộ Tài chính Công Thương chi quỹ bình ổn giá thì giá xăng có khả năng sẽ được giữ nguyên.
Thông tin từ Cục Thống kê Hà Nội cho biết, 4 tháng đầu năm năm nay, tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng 9%, trong đó riêng doanh thu bán lẻ hàng hóa chiếm 64,5% tổng mức.
Và tăng 9,2.
Tại các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, nhiều chương trình khuyến mại giảm giá hấp dẫn.
Đang được các nhà bán lẻ triển khai nhằm kích cầu tiêu dùng và tăng doanh thu.
Không khí mua sắm khá nhộn nhịp với lượng khách mua tăng từ 10 đến 20% dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Nhờ đó, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 4 ước tính đạt 66,6 nghìn tỷ đồng.
Tăng 1,8% so với tháng trước và tăng 8,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó doanh thu bán lẻ hàng hóa đạt 42,7 nghìn tỷ đồng, tăng 1,6% và tăng 8.
Tính chung 4 tháng đầu năm năm nay, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Đạt 266,2 nghìn tỷ đồng, tăng 9% so với cùng kỳ năm ngoái. Thưa quý vị.
Không chỉ chuyển đổi số, du lịch Việt Nam cũng đang nỗ lực chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Lộ trình này được thể hiện trong chiến lược quốc gia cũng như được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong đề án phát triển kinh tế tuần hoàn.
Tuy nhiên, để có thể tạo dựng một diện mạo xanh thực sự cho ngành công nghiệp không khói.
Việc đó còn bộn bề nhiều việc phải làm từ cấp nhà nước cho đến địa phương cũng như là doanh nghiệp.
Và làm thế nào để du lịch xanh thực sự là phát triển bền vững của du lịch Việt?
Câu trả lời sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Tại diễn đàn Du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững được tổ chức mới đây.
Các chuyên gia cho rằng chuyển đổi xanh để phát triển du lịch bền vững.
Là xu thế chung của thế giới và du lịch Việt Nam không phải là ngoại lệ.
Nhiều địa phương, doanh nghiệp đã áp dụng tiêu chí và phát triển loại hình du lịch xanh.
Còn về phía du khách, họ sẵn sàng chi trả cao hơn cho hành trình có chiều sâu.
Trách nhiệm và có giá trị đóng góp cho môi trường sống.
Thì các doanh nghiệp du lịch cũng sẵn sàng hướng tới ngành du lịch bền vững.
Để một hạ tầng xanh thì công trình xanh thì nó cũng sẽ đòi hỏi không phải màu xanh của mỗi cây xanh.
Mà nó còn công nghệ.
Đi theo nó.
Rồi vật liệu cấu tạo nó, rồi không những thế là còn phải là vận hành nó, vận hành xanh.
Hiện nay, có rất nhiều nước trên thế giới khi phát triển một cách ồ ạt về kinh tế.
Đã tạo ra xu hướng mất cân bằng giữa thiên nhiên và xu hướng hiện đại.
Được xác định trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Nhưng ngành du lịch Việt Nam lại có đặc thù dựa vào môi trường tự nhiên.
Vì thế, để du lịch phát triển bền vững, tất yếu phải đi theo hướng du lịch xanh.
Quá trình chuyển đổi xanh trong du lịch ở Việt Nam.
Cần tập trung vào một số vấn đề về quy hoạch xanh, quản lý điểm đến hiệu quả.
Du lịch không rác thải nhựa và carbon thấp, du lịch bền vững dựa vào thiên nhiên.
Đặc biệt phải tăng cường hiệu quả của công tác quản lý điểm đến du lịch.
Theo các chuyên gia, hành trình này thật sự còn rất nhiều khó khăn.
Bởi vẫn còn có nhiều doanh nghiệp vì lợi nhuận trước mắt mà bỏ qua mọi yếu tố văn hóa, môi trường.
Tạo ra cái nhìn méo mó về du lịch bền vững.
Vì vậy, để du lịch xanh được duy trì và phát huy.
Cần sự vào cuộc của các bên, đặc biệt là vai trò điều tiết và hỗ trợ của nhà nước. Đây cũng có cái trách nhiệm của nhà nước.
Trách nhiệm của các cơ quan của nhà nước trong cái việc mà tuyên truyền để phổ biến những các cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước tới với cộng đồng doanh nghiệp, tới với người dân trong cái thực hiện cái này và đặc biệt trong cái hệ thống các cái doanh nghiệp du lịch. Hiện nay chúng ta đang phải đối mặt với nhiều thách thức như tình trạng mất đa dạng sinh học và biến đổi khí hậu.
Chuyển đổi xanh trong du lịch không chỉ mang lại lợi ích cho môi trường và giúp thúc đẩy bảo tồn đa dạng sinh học.
Mà còn nâng cao cuộc sống cho các cộng đồng phụ thuộc vào du lịch và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Trên địa bàn tỉnh Bình Phước hiện có 41 công trình cấp nước sinh hoạt nông thôn đã bàn giao đưa vào sử dụng.
Trong đó có 25 công trình sử dụng nguồn nước mặt, 16 công trình sử dụng nguồn nước ngầm.
Tuy nhiên đến thời điểm này thì hiện đã có 12 công trình không hoạt động.
Trong khi người dân thì thiếu nước sinh hoạt do hạn hán kéo dài.
Nguyên nhân các công trình cấp nước kém hiệu quả không hoạt động phần lớn là do xã quản lý với đội ngũ quản lý vận hành thiếu năng lực và chuyên môn nghiệp vụ.
Người dân vẫn sử dụng đồng thời nhiều nguồn nước để tiết kiệm chi phí, quản lý thu chi tài chính chưa thật sự rõ ràng.
Bên cạnh đó, một số công trình cấp nước sinh hoạt tập trung nông thôn được đầu tư trước đây với công nghệ xử lý nước lạc hậu.
Sử dụng nhiều năm nhưng chưa được nâng cấp, dẫn đến chất lượng nước không đáp ứng được yêu cầu.
Mặc dù các tỉnh Tây Nguyên đang chủ động triển khai các giải pháp đồng bộ để chống nắng hạn.
Song đây chỉ là những giải pháp mang tính ngắn hạn, Tây Nguyên cần có một nguồn lực lớn để cho chiến lược dài hơi về chống hạn.
Để không còn chỉ phụ thuộc và trông chờ vào nước trời.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, từ nay đến năm 2000.
Địa phương này cần đầu tư thêm 14 công trình thủy lợi với số vốn trên 20.000 tỷ đồng để phục vụ cho 650.000 hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Mong muốn Trung ương nhìn nhận thấy điều này, nhìn nhận thấy những cái khó khăn và những cái cơ hội tiềm năng của Đắk Lắk.
Nói riêng, Tây Nguyên nói chung để có đầu tư mạnh mẽ về hệ thống công trình thủy lợi.
Qua đó thì mới phát huy được hiệu quả của đất đai tài nguyên.
Theo nhiều ý kiến, để tạo thêm trữ lượng nước thì việc nạo vét lòng hồ, kênh mương cũng cần phải được chú trọng.
Toàn vùng Tây Nguyên có trên 2.300 công trình thủy lợi, do điều kiện thời tiết khắc nghiệt cùng tuổi thọ lâu đời.
Nên cơ bản hư hỏng xuống cấp, không đáp ứng đủ cho nhu cầu sản xuất nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn thì cần phải có những cái cơ chế chính sách, cần có một cái lộ trình cụ thể.
Trong đó đối với cái tỉnh Tây Nguyên thì cần có cái xây dựng các cái hồ đập thủy lợi.
Đặc biệt là các hồ đập thủy lợi có dung tích lớn.
Bên cạnh đấy nữa, cần có một cái cơ chế đối với việc trồng rừng.
Và khi trồng rừng thì phải là trồng rừng phòng hộ và ở đầu nguồn. Đối với Quốc hội.
Tôi đề nghị rằng có một cái cơ chế đặc thù về cái chống hạn hán đối với cái tỉnh Tây Nguyên.
Nắng hạn vùng Tây Nguyên không phải là câu chuyện mới và điệp khúc thiếu nước tưới cho cây trồng cứ lặp đi lặp lại.
Giải pháp địa phương chỉ mang tính ngắn hạn, xử lý trong cấp bách.
Về lâu dài, cần phải có đánh giá toàn diện từ trung ương.
Để hỗ trợ cho khu vực này, đồng thời khuyến khích người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp.
Sử dụng giống ngắn ngày chịu hạn.
Đối với cây trồng dài ngày có giá trị kinh tế cao.
Cần áp dụng các kỹ thuật canh tác nông nghiệp tiên tiến, áp dụng công nghệ cao, tiết kiệm nước.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận và xử lý khoảng 85.300 đơn thư kiến nghị, khiếu nại tố cáo.
Liên quan đến lĩnh vực đất đai trong thời gian qua, tập trung vào lĩnh vực thu hồi đất, bồi thường giải phóng mặt bằng.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường, thành phố Hồ Chí Minh có mật độ dân cư cao, đất đai có nguồn gốc đa dạng, phức tạp và luôn biến.
do đó khối lượng đơn thư ký nghị khiếu nại tố cáo đất đai có nguồn gốc đa dạng phức tạp và luôn biến động
Khiếu nại, tố cáo, tranh chấp liên quan đến đất đai rất lớn, phức tạp và kéo dài.
Qua thống kê, số lượng đơn thư kiến nghị, khiếu nại, tố cáo, tranh chấp liên quan đến đất đai.
Chiếm khoảng 75% tổng số khiếu nại, kiến nghị trong hoạt động quản lý kinh tế xã hội.
Các vụ việc kiến nghị khiếu nại tố cáo chủ yếu tập trung vào lĩnh vực thu hồi đất, bồi thường giải phóng mặt bằng.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Về tiếp nhận, phân loại và xử lý đơn thư khiếu nại, tố cáo, toàn thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận.
Và xử lý khoảng 85.300 đơn thư kiến nghị, khiếu nại, tố cáo liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Trong đó, đơn thư thuộc thẩm quyền giải quyết khoảng 65.200 đơn, không thuộc thẩm quyền giải quyết khoảng 20.100 đơn.
Về kết quả giải quyết đơn thư, toàn thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý khoảng 65.200 đơn thư kiến nghị, khiếu nại, tố cáo.
Thuộc thẩm quyền. Trong đó đã giải quyết khoảng 58.700 đơn thư kiến nghị, khiếu nại, tố cáo, đạt hơn 90%.
Gần 5.000 cán bộ, kỹ sư, công nhân vẫn bám trụ trên công trường xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành, Đồng Nai.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 nhằm đẩy nhanh tiến độ của dự án.
Thông tin từ Ban Quản lý Dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành cho biết, dự án xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Vẫn duy trì thi công xuyên lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5.
Theo dự báo, khoảng một tháng, Đồng Nai sẽ bước vào thời điểm mùa mưa.
Do đó, trong khoảng thời gian còn lại của mùa khô, các nhà thầu đang tập trung đẩy nhanh tiến độ để theo kịp tiến độ.
Và các kế hoạch công đoạn đã đề ra, các nhà thầu phối hợp với ban quản lý dự án bố trí tần suất thi công phù hợp.
Dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 năm nay, các kỹ sư, công nhân vẫn bám trụ, làm việc xuyên lễ trên công trường.
Các nhà thầu đã huy động gần 5.000 cán bộ, kỹ sư, công nhân cùng với hàng ngàn trang thiết bị, máy móc để thi công các gói thầu của dự án.
Trên công trường, các công nhân kỹ sư vẫn duy trì làm việc 3 k 4 kíp, dàn trải đều ở nhiều hạng mục như nhà ga hành khách.
Đường giao thông kết nối, đường cất hạ cánh, đường lăn sân đổ tàu bay.
Hạng mục nhà ga hành khách đã thi công xong phần ngầm, phần đắp đất nền, móng, trải lớp cát đệm theo hồ sơ thiết kế.
Ngoài ra hạng mục này cũng đã đậy nắp hầm, hoàn thành 100% trụ tầng 1 và đang triển khai công tác lắp ván khuôn, cốt thép, bê tông sàn tầng 1.
Tại công trường thi công đường giao thông kết nối T1, T2, các kỹ sư công nhân đang tập trung thi công các trụ cầu, sản xuất dầm Super T.
Cấp phối đá dăm và làm hầm chui dân sinh.
Tại hạng mục này, các nhà thầu huy động 630 nhân sự, 196 máy móc làm việc xuyên lễ.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước và 138 năm ngày quốc tế lao động.
Thảo Cầm Viên Sài Gòn tổ chức khai mạc lễ hội ẩm thực ba miền với chủ đề Non sông thống nhất.
Lễ hội ẩm thực với chủ đề Non sông thống nhất là sự kết hợp độc đáo giữa tinh hoa ẩm thực ba miền đất nước.
Với không gian được trang trí tinh tế, phong phú và đa dạng.
Không chỉ là nơi để thưởng thức những hương vị đặc trưng từ các vùng miền.
Mà lễ hội còn là một trải nghiệm văn hóa độc đáo.
Từ những hương vị truyền thống ngày xưa đến những món ăn phong phú đa dạng của thời hiện đại. Đối với mỗi một người á, cái món bánh là cái món rất là gần gũi, gắn bó với ký ức tuổi thơ, với ký ức quê nhà. Chúng ta có thể đi xa, đi lâu, nhưng mà khi nhìn cái món bánh đó thì cái tình cảm nó gợi lại đối với một cái nơi đã từng gắn bó với ông bà cha mẹ của mình thì nó sẽ rất là đậm đà. Cho nên chúng tôi cũng mời các cái nghệ nhân từ các cái miền, miền Tây có, rồi miền Trung cũng có để tham gia vào lễ hội này.
Chúng tôi mong muốn rằng ngoài cái việc là bán sản phẩm thì nhìn lại được cái hình ảnh người nghệ nhân mặc áo bà ba quấn khăn.
Rằng trực tiếp thực hiện những cái món bánh đó thì cũng sẽ đem đến một cái tình cảm thật là đẹp của mỗi du khách khi mà trải nghiệm.
Lễ hội ẩm thực quy tụ trên 50 gian hàng tham gia với điểm nhấn là 149 món bánh truyền thống từ ba miền đất nước.
Là một sự kiện đặc biệt kết nối ba miền đất nước Việt Nam, Huế, thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Qua nền văn hóa ẩm thực đa dạng.
Đặc trưng của mỗi vùng miền.
Đến với lễ hội, khách tham quan sẽ được trải nghiệm những cảm xúc tinh thần qua từng miếng bánh.
Từ những hương vị quen thuộc đến những kỷ niệm xưa cũ do chính tay các nghệ nhân ẩm thực làm.
Và giới thiệu các món ăn truyền thống đã góp phần gìn giữ và phát triển những giá trị văn hóa ẩm thực quý báu của Việt Nam.
Thưởng thức những món bánh dân gian, đặc biệt là bánh dân gian ở khu vực miền Tây rất là ngon.
Em vừa mới ghé bên gian hàng của cô Lệ bánh Cà Mau á.
Thì cổ làm nhiều món bánh như là bánh bò này, bánh da lợn này, bánh in này.
Em có mua một hộp bánh in thì bánh da lợn của làm cũng rất là ngon, em vừa mới thưởng thức xong.
Còn món bánh bò thì cổ giới thiệu là năm 2021 đã được giải nhì trong một cái cuộc thi bánh dân gian.
Thì đây là một trong những nghệ nhân mà có tay nghề rất là cao.
Và các gian hàng ở đây đa số là những nghệ nhân nổi tiếng đến để cùng tham gia, cho nên là em thấy rất là chất lượng.
Chị đến đây là giới thiệu về đặc sản Cà Mau là tôm Cà Mau.
Rồi chị làm bánh tôm rồi bánh canh tôm, rồi chị làm hương vị quê hương của Cà Mau không.
Thêm cái vị mà mình thêm cái vị của khoai môn là nó rất là ngon, nó béo béo của khoai môn á.
Chứ ở dưới thì nhầm người không có chiên khoai môn là chiên bột với tôm không.
Chị thêm là khoai môn nè, cho nó có cái hương vị khác lại.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Thảo Cầm Viên Sài Gòn cho biết, để.
Cho du khách một lễ hội thật chỉnh chu, nghiêm túc và chất lượng.
Ban tổ chức đã đưa ra các phương án an toàn giao thông, an toàn vệ sinh thực phẩm, an ninh trật tự.
Lễ hội ẩm thực với chủ đề Non sông thống nhất sẽ diễn ra từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Và dịp này, Thảo Cầm Viên Sài Gòn sẽ miễn phí vé vào cổng từ 18 giờ đến 20 giờ 30 cho người dân tham gia lễ hội.
Theo Box Office Việt Nam, bộ phim Cái giá của hạnh phúc đã chính thức soán ngôi đầu bảng.
3 tuần liên tiếp của bom tấn vũ trụ quái vật Godzilla Kong đế chế mới.
Bom tấn Hollywood Godzilla Kong tạm chứng lại ở mức doanh thu 135 tỷ đồng.
Suất chiếu cũng giảm đi nhiều để nhường chỗ cho những bộ phim mới ra rạp.
Bộ phim Cái giá của hạnh phúc thu về 14,7 tỷ đồng sau 5 ngày ra rạp và nhiều suất chiếu sớm trước đó.
Đáng chú ý, chỉ riêng 3 ngày cuối tuần qua, phim thu về hơn 10 tỷ đồng với tổng cộng hơn 4.100 suất chiếu.
Tuy được marketing là có nhiều cảnh nóng khai thác chủ đề tình yêu.
Có vẻ phim chưa đủ sức hút với khán giả đại chúng khi chỉ thu về gần 3 tỷ đồng sau 5 ngày công chiếu.
Tuần này cũng chào đón sự trở lại của một bộ phim hoạt hình nhà Pixar, Mùa hè của Luca.
Bộ phim đã không có cơ hội cập bến màn ảnh rộng vì ra mắt trong đợt dịch Covid-19.
Bộ phim đạt mốc doanh thu 7 tỷ đồng sau dịp cuối tuần vừa qua.
Nhìn chung so với giai đoạn đầu và giữa tháng 4, chỉ có những bộ phim nước ngoài nổi bật.
Như Godzilla Kong, Exuma quật mộ trùng ma chiếm sóng.
Thì phòng vé Việt cuối tháng 4 đang bước vào giai đoạn cạnh tranh khốc liệt giữa các bộ phim Việt đặc sắc.
Đạo diễn Bùi Thạc Chuyên cùng ekip vừa giới thiệu những thước phim đầu tiên của dự án điện ảnh.
Đây là phim điện ảnh sẽ ra mắt nhân kỷ niệm 50 năm hòa bình thống nhất đất nước.
Địa đạo là dự án phim điện ảnh lấy bối cảnh địa đạo Củ Chi trong những tháng năm miền Nam rực lửa trước ngày giải phóng.
Đây là dự án tâm huyết của đạo diễn Bùi Thạc Chuyên và ekip đã ấp ủ ngót nghét 10 năm mới có cơ hội thực hiện.
Teaser mở ra với cảnh du kích miền Nam phục kích một toán quân địch giữa cánh rừng xác xơ, cháy trụi vì bom napalm.
Bên trên mặt đất là những trận bắn phá ác liệt của xe tăng, máy bay địch.
Thì bên dưới là những con đường địa đạo ngoằn ngoèo, liên tục rung lắc.
Vì những xung kích trên bề mặt.
Địa đạo Củ Chi được nhiều nhà nghiên cứu lịch sử quân sự trên thế giới đánh giá là những công trình quân sự khoa học.
Và kỳ vĩ đã giúp một lực lượng mỏng cả về số lượng lẫn khí tài có thể đứng vững trước đối thủ mạnh.
Đạo diễn Bùi Thạc Chuyên chia sẻ, phim sẽ lấy mốc thời gian trận càn Cedar Falls lịch sử của Mỹ.
Hay còn gọi là chiến dịch bóc vỏ trái đất.
Đây cũng là giai đoạn Mỹ và quân đội Việt Nam Cộng Hòa đánh phá ác liệt nhất vào địa đạo Củ Chi.
Với bom đạn bắn phá ác liệt ngày đêm và những chiến thuật diệt du kích như chiến dịch lính chuột cống.
Tunnel Rat, Địa đạo dự kiến khởi chiếu ngày 30 tháng 4 năm 2025 nhân kỷ niệm 50 năm hòa bình thống nhất đất nước.
Giữa cái nắng của thành phố Hồ Chí Minh, thay vì chọn về quê hay đi du lịch nghỉ dưỡng.
Nhiều bạn trẻ quyết định lựa chọn ở lại thành phố để tận hưởng kỳ nghỉ lễ của mình.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, theo quan sát của tôi trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này.
Có rất nhiều gia đình lựa chọn đón kỳ nghỉ lễ ngay tại thành phố thay vì di chuyển về quê hay đi du lịch.
Tại các địa điểm quen thuộc ở thành phố Hồ Chí Minh như công viên 30 tháng 4, Bưu điện thành phố, Hồ Con Rùa.
Luôn tấp nập các bạn trẻ đến vui chơi, chụp ảnh và trải nghiệm cà phê bệt.
Một trong những nét văn hóa đặc trưng của giới trẻ Sài Thành.
Tại công viên 30 tháng 4, quận 1, rất đông các bạn trẻ tụ tập đến đây từ rất sớm.
Khắp công viên, đâu đâu cũng thấy cảnh giới trẻ ngồi vui chơi, chụp ảnh.
Chấp nhận sự bất tiện về chỗ ngồi để có được sự thoải mái tận hưởng không khí trong lành.
Mà những quán cà phê sang trọng không có được.
Bóng mát từ những hàng cây xanh ngắt giúp nhiều bạn trẻ có một buổi sáng tràn đầy năng lượng.
Sau những ngày ngột ngạt với học tập, công việc.
Ở nơi này thì nhiều cây xanh mát mẻ nên là em thấy không khí nó dễ chịu hơn.
Và mọi người cũng rất là đông đúc nơi đây nên em thấy cái điều nóng nó không ảnh hưởng tới.
Niềm vui ngày hôm nay.
Hôm nay thời tiết thật ra là so với những ngày trước á, nhiệt độ nó cũng không đến nỗi là nắng nóng lắm.
Và mình nghĩ là trải nghiệm của mình trong cái buổi sáng này thì rất là phù hợp.
Chọn nơi đây là nơi nghỉ lễ của mình là vì Dinh Độc Lập là nơi gắn liền với sự kiện lịch sử.
Là ngày 30 tháng 4 trọng đại của đất nước mình.
Và ngày hôm nay mình rất là tự hào khi mặc trên người của mình chiếc áo lá cờ đỏ sao vàng này.
Không những là các bạn trẻ, nhiều gia đình người lớn tuổi cũng tụ tập tại công viên.
Vừa là để trốn nắng, vừa là để.
Hòa chung không khí nhộn nhịp, vui tươi chào đón sự kiện trọng đại của đất nước.
Đến gần 11 giờ trưa, dù nắng đã bắt đầu gay gắt, nhưng cà phê bệt vẫn vô cùng đắt khách.
Với nhiều người, cà phê sáng là nét văn hóa đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh.
Các điểm cà phê bệt cạnh bưu điện thành phố và nhà thờ Đức Bà luôn kín chỗ trong dịp lễ.
Vào những dịp lễ như 30 tháng 4, 1 tháng 5 này là kỳ nghỉ dài nên là mọi người sẽ đi du lịch.
Ở các địa điểm du lịch khá đông nên là mình cũng không muốn là đi.
Du lịch vào thời điểm này, vào cái dịp lễ như này thì ở các cái địa điểm cà phê bệt này.
Thì không khí nó thoáng mát hơn và nó trong lành hơn.
Mình đến đây với các bạn bè ở đây thì nó sẽ thú vị hơn.
Thật ra thì mình cũng là một người không thích nóng lắm đâu.
Tuy nhiên là khi mà mình vào Nam rồi thì mình thấy cái nóng ở trong Nam ấy nó có nắng nhưng mà nó dịu và nhẹ hơn.
Thế nên là cái nóng này nó cũng không có ảnh hưởng đến cái việc đi chơi của gia đình mình.
Để thuận tiện vui chơi dịp lễ, nhiều người chọn đi sớm khi trời chưa.
Qua nắng.
Đến trưa, có thể bắt đầu ăn trưa, nghỉ ngơi và tiếp tục thăm thú những điểm đến phù hợp.
Như trung tâm thương mại, nhà hàng, quán cà phê.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt quý vị